Thưa quý vị, cung ứng thuốc bảo hiểm y tế đã lộ rõ nhiều bất cập trong thời gian qua.
Bộ Công Thương sẽ sớm có chế tài để ngăn chặn tình trạng gian lận kinh doanh xăng dầu.
Đáng chú ý, đề xuất điều chỉnh tăng khung giá đất đang gây chú ý khi được dự báo.
Sẽ tác động mạnh đến thị trường bất động sản.
Trước tiên, hãy đến với những thông tin kinh tế thị trường trong tuần.
Tỷ giá trung tâm cặp đồng tiền Việt Nam đồng đô la Mỹ được Ngân hàng Nhà nước công bố.
Giảm nhẹ 1 đồng 1 đô la Mỹ so với mức công bố trước.
Giá trao đổi đô la Mỹ trong các ngân hàng thương mại đi ngang.
Trong khi các loại ngoại tệ khác tăng giá mạnh.
Đồng đô la Mỹ giao dịch mua bán quanh mốc 23.230 đến 23.260 đồng một đô la Mỹ.
Các ngoại tệ mạnh giao dịch tại thị trường trong nước tăng mạnh.
Cụ thể, đồng bảng Anh tăng 44 đồng một bảng so với phiên.
Trước, giao dịch mua bán quanh mốc từ 29.610 đến 30.114 đồng một bảng.
Đồng euro tăng 124 đồng một euro so với phiên trước.
Giá mua bán quanh mức từ 25.422 đến 26.295 đồng một euro.
Sau thời gian tăng nóng những ngày gần đây, khi giá thịt lợn đã bắt đầu chững lại.
Thì giá thịt gà công nghiệp lại tăng mạnh.
Mặc dù giá gà xuất chuồng khu vực miền Bắc chỉ tăng nhẹ.
Nhưng cũng kéo theo giá bán tại hệ thống chợ truyền thống.
Tăng giá từ 10 đến 15 đồng một kg so với 2 tháng trước.
Theo đó, gà ta sống giá từ 130 đến 140 đồng một kg.
Cánh gà công nghiệp từ 80 đến 85 đồng một kg.
Đùi gà giao động từ 75 đến 80 đồng một kg.
Ức gà từ 60 đến 65 đồng một kg.
Mặc dù số liệu kinh tế Trung Quốc tốt hơn dự báo.
Nhưng giá vàng thế giới vẫn được đà đi lên.
Giá vàng trong nước có các phiên tăng giảm giá nhẹ trong tuần.
giá vàng trong nước có các phiên tăng giảm giá nhẹ trong tuần
Sgc trên thị trường sau những phiên giảm đã tăng trở lại.
Giao dịch quanh mức từ 41,2 đến 41,35 triệu đồng một lượng trên thị trường Hà Nội.
Tăng 50 đồng một lượng cả chiều mua vào và chiều bán ra so với chốt phiên trước.
Tranh lệch mua bán 150 đồng một lượng.
Thời gian qua, người dân tiếp tục phản ánh việc thiếu thuốc bảo hiểm y tế.
Tại các trạm y tế, kể cả tuyến huyện và tại các bệnh viện.
Thay vì bệnh nhân được lĩnh thuốc bảo hiểm y tế.
Nhưng do bệnh viện bị thiếu thuốc nên bệnh nhân phải bỏ tiền túi ra mua.
Nguyên nhân khách quan do công tác đấu thầu thuốc chậm tiến độ.
Đơn vị trúng thầu chưa cung ứng đủ số lượng thuốc do chưa nhập về nước kịp thời.
Nguyên nhân chủ quan do chưa thường xuyên kiểm tra, giám sát chặt chẽ các cơ sở khám chữa bệnh.
Nên cơ sở khám chữa bệnh chưa dự trù thuốc sát thực tế.
Dẫn đến tình trạng thiếu thuốc phục vụ điều trị cho bảo hiểm y tế.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa ra kết luận thanh tra số 11412 KL SGTVT.
Về việc chấp hành các quy định của pháp luật về kinh doanh hàng hóa bằng xe ô tô tải.
Tại các đơn vị trên địa bàn thành phố.
Vẫn tồn tại một số doanh nghiệp chưa thực hiện đúng theo quy định.
Đoàn thanh tra đã kiểm tra tại 8 trên 9 đơn vị vận tải.
Có đến 4 trên 8 đơn vị đang sử dụng người trực tiếp điều hành hoạt động kinh doanh vận tải.
Chưa được tập huấn.
5 trên 8 đơn vị không sửa chữa bảo dưỡng phương tiện theo quy định.
Đối với 117 phương tiện và 106 lái xe được kiểm tra.
Có 8 phương tiện phù hiệu hết thời hạn, 18 phương tiện không trang bị bình chữa cháy theo quy định.
Dù hàng loạt vụ buôn bán vận chuyển xăng dầu giả kém chất lượng bị triệt phá.
Nhưng lợi nhuận và mức xử phạt quá nhẹ vẫn khiến các tổ chức cá nhân nhắm mắt làm liều.
Tiếp tục gây bức xúc trong dư luận.
Do đó, vấn đề minh bạch xuất xứ và siết chặt quản lý chất lượng xăng dầu.
Ngày càng trở nên cấp thiết.
Để ngăn chặn gian lận trong kinh doanh xăng dầu, Bộ Công Thương sẽ có nghị định mới.
Quy định về xử lý hành chính trong lĩnh vực xăng dầu và khí ga.
Đồng thời, Bộ Công Thương cũng đang đề xuất sửa đổi, bổ sung Nghị định số 83 của Chính phủ.
Xây dựng chế tài đủ sức gian đe nhằm hạn chế các hành vi buôn lậu.
Gian lận thương mại trong lĩnh vực xăng dầu.
Dự thảo điều chỉnh tăng khung giá đất giai đoạn 2020-2024 đang được chính phủ xem xét.
Để có thể ban hành ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Việc điều chỉnh tăng giá đất lần này được kỳ vọng đưa giá đất tiệm cận với thực tế.
Nhưng hiện đã hình thành hai luồng suy nghĩ khác nhau.
Người có đất thì vui mừng, người chưa có nhà lại lo lắng.
Đa phần các chuyên gia cho rằng việc điều chỉnh tăng khung giá đất là phù hợp với điều kiện thực tế.
Nhưng việc nhà nước áp mức trần tăng tối đa là 30% tại các thành phố lớn như Hà Nội, Đà Nẵng.
Hay tp hcm có thể không phù hợp và chưa tiệm cận với giá thực tế hiện nay tại các địa bàn này.
Nếu áp dụng khung giá chưa phản ánh đúng giá thị trường.
Sẽ khiến người bị thu hồi đất thiệt thòi và không đồng thuận. Thưa quý vị, hãy đón xem những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình trên Truyền hình Nhân dân, qua YouTube Truyền hình Nhân dân và trên trang web nhândântv.